Lan sóng dịch bệnh thứ năm tại Hồng Kông, Trung Quốc đang bùng phát trở lại.
Chỉ tính riêng trong ngày 11 tháng 7 thì đặc khu này đã ghi nhận 2.863 trường hợp mắc mới COVID-19.
Trong đó có 7 trường hợp tử vong.
Theo đó, từ ngày 15 tháng 7, những người đang cách ly tại nhà sẽ phải đeo vòng tay điện tử.
Để đảm bảo họ sẽ không rời khỏi nơi cư trú nhằm tránh nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng.
Ngoài ra, nhà chức trách đang nghiên cứu việc đưa hệ thống tên thật vào ứng dụng.
Leave Home Safe, đi lại an toàn.
Theo đó, sau khi có kết quả xét nghiệm acid nucleic dương tính.
Ứng dụng Leap Home Safe của người bệnh sẽ được đổi sang mã đỏ để đảm bảo người bệnh không thể vào.
Những nơi có nguy cơ cao, chẳng hạn như bệnh viện và những nơi có hoạt động cần bỏ khẩu trang.
Người dân Hồng Kông phải quét ứng dụng Leave Home Safe khi đến các địa điểm như công sở.
Trường học, bệnh viện, siêu thị, quán ăn, phòng tập thể dục.
Trong đó người dân phải tiêm 3 mũi vaccine mới được ăn tại chỗ.
Chính quyền Hồng Kông cũng đang yêu cầu việc xét nghiệm acid nucleic cần được thực hiện nhiều.
Nhanh, chính xác, giúp cho việc áp dụng các biện pháp cách ly nghiêm ngặt hơn đối với những bệnh nhân đã được xác nhận.